Kính chào quý vị và các bạn.
Do chịu ảnh hưởng của áp cao lạnh lục địa tăng cường nên tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ có mưa vài nơi cùng với nền nhiệt độ giảm đáng kể.
Trời rét đậm, có nơi rét hại với mức nhiệt độ ngày đêm trên khu vực giảm xuống ngưỡng là 16 đến 24 độ, chỉ một vài nơi vượt ngưỡng 24 độ.
Còn tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, do nằm xa khối không khí lạnh nên có mưa vài nơi với lượng không đáng kể.
Nền nhiệt tại đây cũng trong xu hướng giảm nhẹ, trưa chiều giao động ở trong ngưỡng 22 đến 25 độ, riêng khu Tây Bắc mức nhiệt có thể cao hơn khoảng 2 đến 3 độ.
Ở Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế cũng có mưa do ảnh hưởng của không khí lạnh, cùng với nền nhiệt độ có xu hướng giảm nhẹ.
Nhiệt độ ngày đêm trên khu vực trong 3 ngày tới giao động trong khoảng từ 19 đến 27 độ.
Phần còn lại của Trung Bộ, khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, mưa chỉ xuất hiện ở một vài nơi, ban ngày trời có nắng.
Nhiệt độ thấp nhất về đêm và sáng giao động từ 23 đến 26 độ và cao nhất phổ biến trong khoảng là 30 đến 33 độ.
Đối với khu vực Tây Nguyên, do tiếp tục chịu ảnh hưởng của khối không khí khô nóng nên trong thời kỳ những ngày tới.
Nơi đây tiếp tục duy trì tình trạng là không mưa, trời có nắng nhiều với nhiệt độ ngày đêm dao động ở mức là 17 đến 33 độ, về đêm và sáng trời se lạnh.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ vẫn duy trì thời tiết nắng sớm và kết thúc vào lúc chiều muộn.
Nên nhiệt độ tại đây khá cao, trưa chiều ở trong khoảng là 32 đến 35 độ, riêng miền Đông 35 đến 37 độ.
Để đề phòng cháy nổ, người dân cần cẩn trọng khi sử dụng các thiết bị điện.
Tuyệt đối là không đốt cỏ, đốt rác vào buổi trưa khi có gió to và chưa tiến hành thu gom, tạo khoảng cách an toàn với các công trình xung quanh.